Mạng xã hội Twitter tiếp tục đối mặt với một vụ kiện tập thể liên quan đến việc sa thải hàng loạt nhân viên.
Trong vụ kiện mới nhất, hai nhân viên cũ của Twitter đã báo cáo buộc công ty truyền thông xã hội này.
Phân biệt đối xử với nữ giới trong đợt sa thải 3.700 nhân viên hồi tháng 11.
Theo đơn kiện trình lên tòa án liên bang San Francisco của Mỹ.
Twitter đã sa thải tổng cộng 57% nhân viên nữ, cao hơn so với tỷ lệ 47% là nam giới.
Sự chênh lệch này càng rõ rệt hơn ở các vị trí kỹ thuật với 63% phụ nữ mất việc so với 48% nam giới.
Hiện Twitter đang phải đối mặt với nhiều khiếu kiện khác, trong đó có cáo buộc công ty sa thải nhân viên và nhà thầu.
Mà không thông báo trước theo quy định của pháp luật và không trả trợ cấp thôi việc như cam kết.
Bản thân ông chủ mới của Twitter là tỷ phú Elon Musk cũng bị cáo buộc ép nhân viên khuyết tật phải thôi việc.
Khi không cho phép họ làm việc từ xa và kêu gọi các nhân viên làm việc nhiều hơn.
Twitter đã phủ nhận sai phạm trong vụ kiện công ty sa thải.
Không thông báo trước, tuy nhiên chưa phản hồi về những nội dung khiếu kiện khác.